Tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 45.
Về xây dựng phát triển thành phố Cần Thơ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc họp. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng toàn thể các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ đã tham dự.
Bộ Chính trị nhất trí đánh giá, sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 45.
Đảng bộ và nhân dân thành phố Cần Thơ đã đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, đạt nhiều thành tiệu quan trọng trên các lĩnh vực.
Giai đoạn 2006-2019, kinh tế Cần Thơ tăng trưởng 7,32%, cao hơn mức trung bình toàn quốc.
Quy mô nền kinh tế năm 2019 lớn gấp 5 lần so với năm 2005. Ngân sách cân đối và có điều tiết về trung ương.
cần thơ từng bước khẳng định là một trong những nền kinh tế tăng trưởng
Trong những động lực tăng trưởng của vùng đồng bằng sông Cửu Long, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị được tăng cường.
Qua đó nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ thành phố, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Chính trị phân tích, chỉ rõ những tồn tại hạn chế của Cần Thơ, cơ bản nhất trí về quan điểm, mục tiêu và nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ phấn đấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Trở thành thành phố sinh thái, văn minh, hiện đại, mang đậm bản sắc sông nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là trung tâm đô thị hạt nhân của vùng, đời sống vật chất và tinh thần của người dân đạt mức cao.
Xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh.
Đến năm 2045, Cần Thơ thuộc nhóm các thành phố phát triển khá ở châu Á.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cần Thơ cần tiếp thu các ý kiến đóng góp, gợi mở tại cuộc họp, tiếp tục bổ sung, hoàn thiện, chuẩn bị kỹ đề án.
Việc Bộ Chính trị thống nhất ban hành nghị quyết mới về xây dựng phát triển thành phố Cần Thơ có ý nghĩa rất quan trọng vào thời điểm này.
Tinh thần của nghị quyết sẽ được triển khai ngay vào Đại hội Đảng bộ thành phố sắp tới.
Tạo khí thế mới để Đảng bộ nhân dân Cần Thơ bước vào giai đoạn phát triển mới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, Cần Thơ cần tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ ngang tầm nhiệm vụ, tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý của các cấp chính quyền.
Đoàn kết tập hợp sức mạnh của các tầng lớp nhân dân.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng Cần Thơ sớm trở thành thành phố sinh thái, văn minh, hiện đại.
Mang đậm bản sắc sông nước vùng đồng bằng sông Kiểu Long.
Những định hướng xây dựng phát triển thành phố Cần Thơ trong thời kỳ mới.
Sẽ được Đại hội Đảng bộ thành phố sắp tới cụ thể hóa thành các mục tiêu thiết thực.
Với những giải pháp khả thi mang lại hiệu quả rõ rệt.